Tỉnh Quảng Trị là địa phương đầu tiên trong cả nước được Nhật Bản tài trợ kinh phí để lắp đặt hệ thống đèn LED trên tàu đánh cá lưới vây.
Từ những hiệu quả ghi nhận được sau thời gian thử nghiệm, đến nay tỉnh Quảng Trị đã chính thức triển khai việc lắp đặt đèn LED cho 39 tàu đánh cá xa bờ của tỉnh.
Đây là hướng đi mới trong quá trình thực hiện việc hiện đại hóa phương tiện đánh bắt thủy hải sản xa bờ của ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Tàu cá mang số hiệu QT 92096 TS của ông Võ Văn Trung ở thị trấn Cửa Việt là một trong những chiếc tàu được chọn để hỗ trợ lắp đặt thử nghiệm hệ thống đèn LED từ năm 2000.
Sau một thời gian sử dụng và điều chỉnh để phù hợp hơn với việc đánh cá bằng lưới vây, ông Trung thấy rõ hiệu quả của việc sử dụng đèn led.
Bởi không chỉ sản lượng đánh bắt cao hơn 1,5 đến 2 lần so với trước đây, mà việc sử dụng hệ thống đèn này còn giúp gia đình ông giảm được nhiều chi phí cho việc sử dụng nhiên liệu.
Độ chiếu sáng của nó thì điều sáng của nó là nó rất dịu, và với mà độ dịu của nó thì con cá nó chịu hơn.
Còn về cái nhiên liệu thì nếu như tôi chạy đèn siêu thì một đêm của chúng tôi chạy là tốn hết đến 80 lít dầu.
Và năm nay tôi một đêm chạy qua gian đèn led chỉ có hết tốn hết 35 lít dầu thôi.
Dự án trang bị đèn led.
Đặc biệt công nghệ mới cho tàu đánh bắt xa bờ tỉnh Quảng Trị được Nhật Bản tài trợ với tổng nguồn vốn hơn 3,4 triệu đô la Mỹ.
Quy đổi bằng hiện vật gồm 1.800 hộp đèn led và 39 đồng hồ đo điện.
Số đèn led này sẽ lắp đặt trên 39 tàu đánh cá xa bờ có công suất 200 CV trở lên tại các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Các tàu cá sẽ được chuyên gia Nhật Bản trực tiếp tư vấn việc lắp đặt, sử dụng nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt trên biển.
các tàu cá sẽ được chuyên gia nhật bản trực tiếp tư vấn việc lắp đặt sử dụng nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt trên biển
Với những ưu điểm mang lại, việc trang bị đèn led cho tàu đánh bắt xa bờ sẽ giúp ngư dân giảm chi phí đánh bắt, tăng lợi nhuận.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.